Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh vẫn đang suy yếu nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn phổ biến là ít mưa.
Sáng sớm có sương mù, trời rét về đêm và sáng.
Với mức nhiệt giao động trong khoảng là từ 15 đến 25 độ.
Sau đó từ ngày mùng 6, khi khối không khí lạnh được tăng cường yếu.
Thì mưa rông trên khu vực này sẽ tăng lên.
Cùng với đó, nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên trong 2 ngày tới chỉ có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt trưa chiều xung quanh mức là 22 hai mươi năm độ.
Sang đến chiều tối ngày mùng 6 thì không khí lạnh mới tác động.
Khiến cho nền nhiệt độ tại khu vực này giảm đi đôi chút.
Tại khu vực Trung Bộ, trong 2 ngày tới, mưa cũng giảm nhanh dần xuống diện vài nơi.
Và khả năng sẽ tăng trở lại từ khoảng chiều tối và đêm ngày mùng 6.
Do sự tăng cường yếu của không khí lạnh.
Mưa rào rải rác xuất hiện trước tiên tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Sau đó thì sẽ lan dần xuống khu vực Trung Trung Bộ.
Về nhiệt độ trong những ngày tới.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn ở mức là 15 hai mươi 26 độ, trời rét về đêm và sáng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 2 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa vài nơi.
Sau đó từ ngày mùng 7 thì mưa sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Phần còn lại thuộc khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, thời tiết ổn định, ít mưa.
Về nhiệt độ, trưa chiều trên khu vực này.
Xung quanh ngưỡng là 26 đến 29 độ.
Lui xuống phía Nam.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới phổ biến là ít mưa.
Ngày nắng với nhiệt độ trên khu vực là từ 17 đến 28 độ.
Đêm và sáng trời rét nhẹ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân tại đây.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Tại đây chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày khu vực này sẽ có nắng.
Với mức nhiệt trưa chiều đạt ở mức là từ 30.
mươi đến.